Những gói đường này được tiểu thương cất sâu trong những gian hàng.
Chỉ khi có người hỏi mua và nói rõ được mục đích sử dụng mới được mang ra bán.
Hàng ngày, những gói đường siêu ngọt không rõ nguồn gốc này.
Vẫn theo những nồi nước dùng ngoài hàng quán.
Đi vào cơ thể người sử dụng với vô vàn nguy cơ tới sức khỏe.
Theo chân phóng viên chương trình Thực phẩm sạch hay bẩn.
để tìm hiểu thực hư câu chuyện này nhé.
Những nồi lẩu hay bát bún phở như thế này.
Là món ăn yêu thích của rất nhiều người dân.
Tuy nhiên, không phải ai cũng biết rõ tất cả gia vị hay phụ gia ở đây.
Có nguồn gốc và chất lượng như thế nào?
Rất có thể trong những món ăn như thế này.
Được nấu chín, ninh nhừ siêu tốc bằng loại phụ gia có tên là bột sủi.
Bột sủi, bột nhừ xương hay bột soda con công.
Là tên gọi của một loại phụ gia có công dụng làm nhừ xương.
Các loại ngũ cốc đang được lưu hành trôi nổi trên thị trường hiện nay.
Với giá 65.000 đồng.
Kg và công dụng kinh hoàng.
Bốn thìa cà phê có thể làm nhừ một nồi xương.
Với dung tích 50 lít chỉ trong vài phút.
Loại bột này được người bán hàng hàng ngày sử dụng.
Để nấu xương làm nước phở, nấu đậu, nấu chè.
Và các loại ngũ cốc khác nhau.
Nhằm tiết kiệm tối đa nguyên liệu.
Giảm giá với các thành phần hóa học không rõ ràng.
Không có bao bì nhãn mác đóng gói và hướng dẫn sử dụng.
Các loại phụ gia này có nguy cơ mang lại những tác hại khôn lường.
Tới sức khỏe của khách hàng.
Lần theo những thông tin trên báo chí và tìm hiểu thực tế.
Phóng viên của Thực phẩm sạch hay bẩn.
Đã di chuyển đến các chợ đầu mối để tìm mua loại bột này.
Trong vai người chủ quán phở.
Cần mua bột nhừ về làm hàng.
Nhằm tiết kiệm nguyên liệu.
Phóng viên đã mua được túi bột nhì các loại.
Tại các chợ đầu mối quanh khu vực Hà Nội.
Tại chợ Đồng Tâm, Đại La.
Sau khi hỏi mua bột nhừ về nấu lẩu và nước phở.
Sau một hồi ngần ngại.
Chúng tôi đã mua được gói bột này.
với giá 45.000 đồng.
Theo chỉ dẫn của những người bán hàng trong chợ Đồng Tâm.
Phóng viên di chuyển đến chợ đầu mối Hà Đông.
Giới tiểu thương cho biết.
Nơi đây là thủ phủ của các loại phụ gia và gia vị.
Muốn mua loại gì có loại đấy.
Tiếp tục tìm mua hàng để truy xuất nguồn gốc sản phẩm.
Chúng tôi được một người bán hàng bật mí.
Những sự thật hãi hùng.
Đằng sau những túi bột mì siêu tốc này.
Vâng. Bình thường không ai dám bán. Ở trong này tớ xem nào. Có 65.000 thôi.
lấy nhiều bao nhiêu cũng được
À, là quảng.
Này à? Đấy. Cái này.
Huyền đang.

Nghi ngờ về khả năng làm nhừ của loại bột trên.
Phóng viên đã mang thử nghiệm trực tiếp với thực phẩm.
Đun sôi bột nhừ xương và đỗ đen.
Chúng tôi đã thu được một kết quả thực sự.

Với đỗ đen, sau khi đun sôi, thả 1/2 thìa cà phê bột nhừ vào nồi. Bột sủi mạnh và chỉ sau 5 phút, hạt đỗ đã chín nhừ như đun theo cách truyền thống hàng giờ đồng hồ.
Với những mẩu xương khấu đuôi cứng và lâu chín, sau khi thả bột nhừ vào nồi, bột sủi mạnh, tạo váng trắng đục.
Sau khoảng 15 phút, nồi xương đã chín nhừ và không hề có biểu hiện khác thường so với chỉ nấu nước.
Khi sử dụng bột làm nhừ để đun nấu, người tiêu dùng sẽ rất khó phát hiện bằng mắt thường.